Đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Về công tác chuẩn bị và triển khai kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Đồng chí Phùng Xuân Nhạ nhấn mạnh, Ban chỉ đạo kỳ thi cần phân công cụ thể.
Tổ chức kỳ thi theo đúng kế hoạch đã đề ra, bảo đảm an toàn, khách quan, công bằng.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, đạo đức của nhà giáo.
Chống mọi biểu hiện tiêu cực, tránh để xảy ra sai sót.
Đẩy mạnh tuyên truyền, tạo tâm lý yên tâm thoải mái cho học sinh và phụ huynh.
Dự kiến kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Tỉnh Hà Nam có hơn 8.600 thí sinh dự thi tại 23 điểm thi.